Sau lễ khởi động sáng kiến bình đẳng giới và giáo dục trẻ em gái tại Việt Nam diễn ra vào tháng 10 năm ngoái.
Bộ Giáo dục Đào tạo và UNESCO đã tổ chức đánh giá những kết quả đạt được.
Và đề ra phương án hành động trong giai đoạn tiếp theo của dự án này tại Việt Nam.
Tính đến nay, sau một thời gian thực hiện, sáng kiến đã hoàn thành xong hợp phần 2 với những thành tiệu đáng ghi nhận.
Đó là việc đưa nội dung giáo dục bình đẳng giới vào chương trình giáo dục phổ thông.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang trong quá trình hoàn thiện các tài liệu nhằm xóa bỏ hoàn toàn định kiến giới.
Và thúc đẩy bình đẳng giới trong chương trình tổng thể, chương trình bộ môn và sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Sau năm 2018 mà nhấn mạnh những thay đổi về nội dung cũng như hình thức trong việc biên soạn sách giáo khoa cho học sinh. Phải nói rằng là sách giáo khoa giáo dục phổ thông Việt Nam hiện nay còn rất nhiều biểu hiện về định kiến giới hay chúng ta gọi là bất bình đẳng giới. Và do vậy chúng tôi trong cái dự án này trong cái xây dựng cái tài liệu hướng dẫn về lồng ghép giới trong xây dựng chương trình và biên soạn sách giáo khoa.
Thúc đẩy bình đẳng giới do UNESCO phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và Ban đổi mới chương trình giáo khoa Việt Nam ấy, thì chúng tôi có đưa ra các đề xuất rằng là cần phải thay đổi cái điều đó. Tại buổi họp báo, đại diện UNESCO tại Việt Nam cũng nhấn mạnh chìa khóa thành công của dự án này.
Chính là sự hợp tác chặt chẽ giữa tất cả các đối tác, các nhà quản lý giáo dục, cán bộ.
Người biên soạn sách giáo khoa, nhà trường, giáo viên, học sinh và cả cộng đồng.
Chúng tôi cũng nhận thức được rằng vấn đề về bình đẳng giới này trong giáo dục thì nó không chỉ là việc riêng của ngành giáo dục.
Chính vì vậy, chúng tôi cũng kêu gọi và thúc đẩy cùng với sự tham gia của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để kêu gọi và thu hút hơn nữa sự tham gia của cộng đồng trong công tác này.
Qua đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo mở cửa ngành giáo dục của mình để thu hút hơn nữa sự liên kết.
Phối hợp ngày càng chặt chẽ với cộng đồng và qua đó để cho cộng đồng cũng thấu hiểu hơn.
Những vấn đề về bình đẳng giới được thấm nhuần nhiều hơn đến các nơi khác.
Từ những thực tế được nêu ra, đại diện UNESCO và Bộ Giáo dục cùng thống nhất đề xuất.
Cần phải đưa nội dung bình đẳng giới lồng ghép trong chương trình sách giáo khoa các cấp.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của truyền thông đối với việc lan tỏa rộng thông điệp bình đẳng giới.
Tới cộng đồng, tạo sự thành công của sáng kiến, góp phần cao nhận thức xã hội.